Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Ngô Quốc Huy, thường gọi là Khánh Trắng, chú thị trấn Diên Khánh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 1, Huy đến đánh bạc tại thôn Phước Trạch, xã Diên Toàn, huyện Diên Khánh. Do bị thua hết tiền nên Huy nảy sinh mâu thuẫn với người cầm cái là anh Nguyễn Lâm Cao.
Huy rút ra khẩu súng bắn đạn bi đe dọa anh Cao và sau đó chiếm đoạt 6 triệu đồng rồi bỏ trốn. Sau gần một ngày tổ chức truy xét, công an huyện Diên Khánh đã bắt được Huy, thu giữ được một khẩu súng gây án cùng một số hung khí khác.